Tổng Giám đốc Ngân hàng Chính sách Xã hội vừa ban hành văn bản hướng dẫn nghiệp vụ cho vay.
Đối với người sử dụng lao động để trả lương ngừng việc đối với người lao động.
Người sử dụng lao động được xét duyệt cho vay mức và cho vay tối đa một tháng của một khách hàng.
Bằng 50% mức lương tối thiểu vùng nhân với số người lao động bị ngừng việc.
Và mỗi khách hàng được vay vốn không quá 3 tháng trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 4 năm 2022.
đến hết ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Ngân hàng Chính sách Xã hội sẽ thực hiện giải ngân đến hết ngày 31 tháng 1 năm 2020.